Cách phân biệt dương tính giả khi tự làm test nhanh COVID-19 tại nhà.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế, quan trọng là bạn phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Và lựa chọn loại test nhanh được cấp phép bởi các cơ quan y tế.
Test nhanh covid mười chín hiện là phương pháp xét nghiệm dễ thực hiện và nhanh nhất.
Để phát hiện liệu bạn có bị nhiễm virus sars cov hai hay không.
Từ đó đưa ra những xử trí để tránh lây lan cộng đồng.
Tuy nhiên, thực tế, đôi khi test nhanh COVID-19 có thể gây ra kết quả dương tính giả.
Thông thường, khi test nhanh nếu hiển thị cả hai vạch chữ C và vạch chữ T thì đó là dương tính.
Còn nếu chỉ hiện một vạch bên cạnh chữ C thì là âm tính.
Trong nhiều trường hợp, vạch chữ T hiển thị mờ nhạt, không rõ ràng.
Điều này khó có thể xác định được kết quả chính xác hay không.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế, điều quan trọng khi thực hiện test nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Là bạn phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của các nhà sản xuất.
Và lựa chọn loại test nhanh được cấp phép bởi cơ quan y tế.
Người dùng kit test cần chú ý đến khung thời gian đọc kết quả.
Thời gian đọc xét nghiệm có thể khác nhau giữa các loại kit xét nghiệm nhanh.
Cần đọc kết quả xét nghiệm trong khung giờ thời gian quy định của bộ kit test bạn sử dụng.
Nếu hai vạch xuất hiện sau khung thời gian đó, rất có thể là dương tính giả.
Ngoài ra còn có các yếu tố khác gây tác động đến kết quả dương tính giả.
Bao gồm vị trí lấy mẫu, điều kiện bảo quản mẫu bệnh phẩm.
Thời gian từ lúc bệnh khởi phát đến khi lấy mẫu.
Người bệnh có triệu chứng hay không triệu chứng.
Và nồng độ virus trong mẫu bệnh phẩm ảnh hưởng đến độ nhạy của xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Bốn việc cần làm để tránh dương tính giả khi test nhanh covid mười chín.
Để giảm nguy cơ dương tính giả, bạn cần phải làm những điều sau trước khi thực hiện test nhanh COVID-19. 1.
Rửa tay thật sạch.
Xì mũi, tránh để mũi có quá nhiều dịch mũi.
Tránh ăn hoặc uống một thời gian ngắn trước đó.
Làm đúng theo hướng dẫn được ghi trên bao bì của bộ test nhanh.
Các bước tự xét nghiệm nhanh covid mười chín tại nhà.
F1 mới tiếp xúc với F chỉ nên xét nghiệm ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
F theo dõi tại nhà không nên test nhiều, chỉ cần test lại sau 7 ngày.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm tp hcm khẳng định.
Việc liên tục xét nghiệm covid mười chín là điều không cần thiết.
Với F1 mới tiếp xúc.
Với F chưa cần xét nghiệm ngay, chỉ nên xét nghiệm ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Với F theo dõi tại nhà, không nên test nhiều, chỉ cần test lại sau 7 ngày.
Vì nồng độ virus chỉ thay đổi ở ngày thứ bảy.
Cách tự xét nghiệm nhanh COVID-19 tại nhà gồm các bước sau.
Tư thế ngồi lấy mẫu, đầu nghiêng về phía sau một góc 70 độ.
Đưa que lấy mẫu qua lỗ mũi, sau đó đẩy sâu vào phần tị hầu.
Đến khi thấy có vật cản thì dừng lại, xoay quay ba lần và giữ yên 5 đến 10 giây.
Nhẹ nhàng xoay và rút que ra khỏi mũi.
Nhúng đầu que lấy mẫu và ống chiết, xoay và miết đầu que vào thành và đáy ống 10 lần.
Để đầu que ngâm trong dung dịch 1 phút.
Bóp hai thành ống ép vào đầu que. Từ từ xoay que và ép đầu que khi rút.
Để thu được càng nhiều dung dịch càng tốt.
Đậy chặt ống bằng nắp nhỏ giọt. Lắc mạnh ống theo chiều ngang 10 lần để trộn đều mẫu.
Nhỏ 3 giọt tương đương với 10 microlit mẫu chiết từ ống và ô nhận mẫu của khay thử.
Và bắt đầu đếm thời gian.
Đọc kết quả sau 15 phút.
Âm tính chỉ xuất hiện khi vạch chữ C, kết quả cho thấy không có kháng nguyên SARS cov hai.
Hoặc nồng độ dưới mức phát hiện.
Dương tính, xuất hiện vạch chứng C và vạch kết quả T. Kết quả cho thấy mẫu bệnh phẩm.
Có kháng nguyên với sars cov hai.
Nếu dương tính, cần giữ bình tĩnh, báo ngay cho tổ y tế cộng đồng, y tế địa phương.
Cách xử lý, cách ly kịp thời, không chủ quan nếu có kết quả test nhanh âm tính.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại